Từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm. Các tỉnh còn lại của Trung Bộ trời cũng chuyển nhiều mây hơn, có mưa rào và dông rải rác vào chiều tối. Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên toàn Trung Bộ không cao, dao động từ 24 đến 33 độ, có nơi cao hơn. Tại phía Nam cũng chịu tác động của hệ thống thời tiết phân tích như ở trên, kết hợp với gió mùa Tây Nam nên cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có.
Rông diện nhiều nơi, cục bộ có mưa to. Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh. Về nhiệt độ, nền nhiệt tại Tây Nguyên vẫn dao động từ 20 đến 31 độ, Nam Bộ từ 23 đến 33 độ. Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa mưa to đến rất to. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra ngập úng tại các khu vực trũng thấp, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.